Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Tư pháp, Bảo hiểm xã hội Việt Nam phối hợp tổ chức lễ khai trương cơ sở dữ liệu chuyên ngành bảo hiểm xã hội và kết nối cơ sở dữ liệu này với hệ thống thông tin quản lý hộ tịch qua hệ thống kết nối, liên thông các hệ thống thông tin ở trung ương và địa phương, phục vụ liên thông khai sinh, cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ dưới 6 tuổi.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về bảo hiểm có dữ liệu của 14,9 triệu người tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc, 488.000 người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, 13,11 triệu người tham gia bảo hiểm thất nghiệp và 85,24 triệu người tham gia bảo hiểm y tế.
Ngoài ra, cơ sở dữ liệu chuyên ngành về bảo hiểm còn quản lý thông tin của 3,6 triệu người hưởng lương hưu và trợ cấp hàng tháng, thông tin khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Đáng chú ý, để khai thác cơ sở dữ liệu chuyên ngành bảo hiểm xã hội.
Trong năm 2019, các bộ ngành liên quan đã thí điểm việc kết nối, chia sẻ thông tin đăng ký khai sinh phục vụ cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ em dưới 6 tuổi.
Sau một tháng thực hiện thí điểm liên thông dữ liệu tại 13 tỉnh thành, đã có 15.000 trường hợp trẻ em được liên thông cấp giấy khai sinh và thẻ bảo hiểm y tế.
Dự kiến đến hết năm 2019 sẽ liên thông dịch vụ đăng ký khai sinh, cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ em dưới 6 tuổi ở tất cả các địa phương trên phạm vi cả nước.